Số lượng quân đội Mỹ và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đồn trú ở Đông Âu có thể tăng lên trong những năm tới.
Khi các mối đe dọa từ Nga tiếp tục gia tăng.
Trong lời điều trần trước Ủy ban Quân vụ Hạ viện Mỹ, tướng Christopher Cavoli, tư lệnh của Mỹ ở châu Âu.
Và cũng là tư lệnh NATO ở châu Âu chia sẻ, việc triển khai quân là một phần của sự chuyển hướng rõ ràng.
Về phía đông của Liên minh NATO và ông khẳng định cơ sở hạ tầng đã sẵn sàng để tăng số lượng binh sĩ nhiều hơn.
Trong thời điểm cần thiết.
Hiện nay thì có khoảng 100.000 binh lính Mỹ đóng quân trên khắp châu Âu, trong đó có khoảng 20.000 người được điều động.
Đến các nước như Ba Lan và Rumani để đáp trả việc Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào năm hai nghìn.
Ngoài ra, theo một báo cáo, có khoảng 40.000 quân NATO khác cũng đóng quân trong khu vực để hỗ trợ các nỗ lực an ninh.
Của các nước Đông Âu.
Việc lập căn cứ quân sự thường trực đầu tiên ở Ba Lan diễn ra theo cam kết vào năm 2022 của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Về việc thiết lập một căn cứ thường trực đầu tiên của Mỹ ở sườn phía đông của NATO.
Mỹ cũng đang có kế hoạch tiếp tục luân chuyển các đơn vị của nước này sang Ba Lan và các địa điểm Đông Âu khác.
Trong tương lai gần để giải quyết các mối đe dọa và thách thức an ninh trong khu vực.